Điều tra Công an tỉnh Yên Bái tiếp nhận thông tin. Qua các vụ việc này cho thấy, nhận thức của một bộ phận lớn người dân về nhận diện các hành vi lừa đảo vẫn còn thấp. Vì vậy, công tác tuyên truyền đã được công an cơ sở đẩy mạnh bằng nhiều hình thức như phát tờ rơi hoặc tuyên truyền qua các nhóm Zalo cộng đồng như thế này. Để làm tốt công tác này thì chúng tôi thấy rằng là phải có sự phối hợp rất chặt chẽ với công an phường, đặc biệt là đồng chí cảnh sát khu vực.
Thì là công an phường Đồng Tâm thì cũng thường xuyên cung cấp cho chúng tôi những cái thông tin, những cái ví dụ hết sức cụ thể và những cái hình thức mà tuyên truyền lừa gạt của các đối tượng.
Thế thì chúng tôi cũng trên cơ sở những cái nguồn thông tin của công an phường cung cấp và những gì chúng tôi nắm được thực tế thì cũng tuyên truyền lại cho nhân dân.
Thường xuyên làm tốt công tác này, cho nên hiện nay trên địa bàn tổ dân phố chúng tôi thì cũng chưa có.
Công dân nào là bị lừa đảo trên không gian mạng.
Công tác tuyên truyền thì chúng tôi luôn là nâng cao công tác tuyên truyền, đặc biệt là tuyên truyền đến người dân vùng sâu vùng xa và đặc biệt kể cả những người dân ở thành phố đô thị.
Nên là cái việc này cũng rất là cảnh báo với người dân rất chi tiết cụ thể trong cái việc là tiếp nhận những thông tin, đặc biệt là những thông tin qua các mạng xã hội, Zalo, Facebook hoặc là những cuộc điện thoại từ số lạ.
Xưng danh tên.
Liên quan đến cơ quan điều tra, liên quan đến viện kiểm sát hoặc liên quan đến những cái việc là có phần thưởng thế này là chúng tôi đã cảnh báo rất kỹ và cũng mong là người dân qua đây thì cũng mong cảnh giác người dân là làm sao nâng cao tinh thần cảnh giác.
Cái thứ hai nữa là phải sàng lọc thông tin kỹ chứ không để các đối tượng lợi dụng vào cái việc đó để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Để ngăn chặn loại tội phạm này, các lực lượng chức năng đã và đang quyết liệt trong công tác đấu tranh phòng ngừa.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất là mỗi người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác, thận trọng, hãy là những người sử dụng không gian mạng thông thái, tránh bị sập bẫy kẻ xấu.
Trong đó cần trang bị 3 kỹ năng cơ bản, đó là hạn chế chia sẻ thông tin cá nhân trên mạng, sử dụng mật khẩu an toàn để bảo vệ tài khoản trên mạng, chủ động nâng cao kiến thức bảo mật để hạn chế thấp nhất những rủi ro có thể xảy ra.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông cũng vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Thình, chú tại tỉnh Long An và Đặng Thị Thu Yến, chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vì hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là hai đối tượng sống chung với nhau như vợ chồng, có nhiều tiền án và đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An và tỉnh Ninh Thuận truy tìm.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng 2 giờ sáng ngày 16 tháng 3, lợi dụng lúc gia đình anh Lâm Chí Hiến là chủ tiệm vàng Kim Ngọc Hiến ở xã Quảng Sơn, huyện Đắk Rông, tỉnh Đắk Nông ngủ say.
Thình và Yến đã cậy cửa đột nhập vào nhà lấy trộm số lượng lớn vàng bạc trị giá nhiều tỷ đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 3, tổ công tác của Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ Thình và Yến khi đang lẩn trốn trên địa bàn xã Hòa Minh, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Thu giữ tài sản với tổng trị giá khoảng gần 4 tỷ đồng, gồm 580 triệu đồng tiền mặt, 4 túi vàng có trọng lượng 3,5 kg cùng với nhiều công cụ phương tiện gây án.
Ngay sau đó đối tượng đã được di lý về công an tỉnh Đắk Nông phục vụ công tác điều tra.
Sau hơn 2 tháng đồng loạt ra quân tấn công trấn áp các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, giữ vững an ninh trật tự.
Lực lượng công an tỉnh Bắc Kạn đã chủ động nắm chắc tình hình.
Làm tốt công tác tham mưu và tập trung xử lý tốt các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Các loại tội phạm tệ nạn xã hội bị chấn áp mạnh cùng với làm tốt công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tăng cường các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ nên tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông ổn định và góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn. Sau hơn 2 tháng cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, lực lượng công an toàn tỉnh đã điều tra khám.

Lĩnh vực an ninh trật tự 176 vụ, 221 cá nhân với số tiền hơn 430 triệu đồng.
Trong đó nổi lên là tội phạm ma túy, tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen, tội phạm sử dụng công nghệ cao, hoạt động trên không gian mạng, tội phạm về kinh tế.
Do đã tập trung làm tốt cái công tác điều tra cơ bản, lực lượng công an đã chủ động là rà soát các cái điểm, các cái nhóm ở các cái địa bàn lĩnh vực.
Mà có nguy cơ là.
Là dễ phát sinh tội phạm để tập trung vào xử lý các cái địa bàn ở thành phố, ở các cái trung tâm các huyện và các cái địa bàn có các cái tụ điểm liên quan đến ma túy.
Nhằm kiềm chế kéo giảm tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền luật giao thông và các quy tắc đảm bảo an toàn giao thông.
Với nhiều đổi mới trong biện pháp tuyên truyền trực tiếp, gián tiếp qua hệ thống loa truyền thanh tại thôn, bản.
Nhất là tuyên truyền thực hiện nghiêm quy định đã uống rượu bia không lái xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh tăng cường tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ tại các tuyến, địa bàn trọng điểm, hướng dẫn giúp đỡ nhân dân tham gia giao thông an toàn.
Từ ngày 11 tháng 1 năm 2024 đến ngày 9 tháng 3 năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đã phát hiện lập biên bản 2.885 trường hợp vi phạm, tổng số tiền phạt ước tính 7,7 tỷ đồng.
Tước giấy phép.
Lái xe 878 trường hợp, tạm giữ 1.291 phương tiện.
Riêng vi phạm nồng độ cồn có 790 trường hợp bị phát hiện, xử lý theo quy định.
Phòng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, tập trung vào những cái lỗi như lỗi tốc độ, lỗi liên quan đến nồng độ cồn, ma túy và điều kiện của người điều khiển phương tiện.
Với tinh thần làm việc.
Và phương châm là thượng tôn pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Thời gian tới, Công an tỉnh Bắc Kạn tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng ngừa tội phạm, nhất là công tác phòng ngừa xã hội, giải quyết những nguyên nhân, điều kiện nảy sinh tội phạm, chủ động nắm bắt, phát hiện và giải quyết những mâu thuẫn phát sinh trong nội bộ nhân dân ngay từ cơ sở.
Qua đó nâng cao chất lượng, hiệu quả phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm.